Đối với cà phê, mở cửa phiên giao dịch sáng ngày 22 tháng 7, hôm nay tại thị trường trong nước ghi nhận tăng mạnh tới 600 đồng một kg.
Cụ thể tại Lâm Đồng tăng 600 đồng một kg lên mức 32.300 đồng một kg.
Tại Đắk Lắk tăng 600 đồng lên mức 32.700 đến 32.800 đồng một kg.
Tại Gia Lai tăng dao động từ mức 32.100 đồng đến 32.200 đồng một kg.